Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm hai người là lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi, điều tra việc nhận hối lộ của Nguyễn Văn Hậu để tạo điều kiện cho các dự án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi, xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị địa phương liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 16 ngày 26 tháng 2 năm 2024 và các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự số 591 592 ngày 7 tháng 3 năm 2024. Mở rộng điều tra vụ án, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Lê Viết Chữ, nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Lê Viết Chữ, Phạm Hoàng Anh về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu, chứng cứ đối với sai phạm của các bị can đã khởi tố, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, trong vụ án liên quan đến Nguyễn Văn Hậu tức Hậu Pháo và đồng phạm thực hiện xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Phúc Sơn và các đơn vị liên quan, nhiều cán bộ đã vi phạm vì gặp phải viên đạn bọc đường.
Bên cạnh đó, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an đánh giá.
Đây là vụ án lớn, là tội phạm mới.
Thông qua điều tra và lời khai của một số bị can, cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hậu đã thực hiện hành vi chi phối lũng đoạn để gây sức ép với một số bị can là cựu quan chức tỉnh Vĩnh Phúc, trong đó có cựu ủy viên thường vụ của tỉnh ủy.
Để làm được việc này, Hậu đã tận dụng mối quan hệ thân quen với những người có chức vụ quyền hạn.
Cơ quan điều tra Bộ Công an cho rằng hành vi rất nguy hiểm, một dạng tội phạm mới có thể ảnh hưởng đến hoạt động bình thường.
Của hệ thống chính trị cấp cơ sở.
Trong vụ án này, ngoài Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn, Nguyễn Văn Hậu tức Hậu Pháo, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam một số quan chức địa phương.
Gồm cựu bí thư tỉnh Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan, cựu chủ tịch Vĩnh Phúc Lê Duy Thành, ông Đặng Trung Hoành, cựu chánh thanh tra huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành cho biết, Nguyễn Văn Hậu đã có những hành vi lũng đoạn, gây áp lực, ép một số bị can là cựu quan chức Vĩnh Phúc. Để làm được việc này, Hậu đã dựa vào các mối quan hệ thân quen.
Bộ Công an cho rằng hành vi rất nguy hiểm, một dạng tội phạm mới, có thể ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của hệ thống chính trị cấp cơ sở.
Trong quá trình điều tra, tiếp tục sẽ xử lý các đối tượng khác, khi nào khởi tố bị can mới sẽ cung cấp thông tin cho báo chí.
Về số tiền đưa và nhận, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành cho biết trong vụ án này là rất lớn. Đặc biệt trong vụ án này, Nguyễn Văn Hậu khai chuyển tiền cho nhiều người, trong đó riêng Đặng Trung Hoành là 64 tỷ đồng.
Hoành sử dụng tiền này vào nhiều mục đích khác nhau, trong đó có mục đích cá nhân.
Ông Đặng Trung Hoành từng là chánh văn phòng huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, bị khởi tố về tội danh lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết, trong vụ án này, nhiều cán bộ đã vi phạm vì gặp phải viên đạn bọc đường.
Liên quan đến vụ án tại Tập đoàn Phúc Sơn, đến thời điểm hiện tại, Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam tổng số là 17 bị can.

Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Nguyên trưởng phòng kỹ thuật chất lượng Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Cương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Ông Nguyễn Văn Hậu, tên thường gọi là Hậu Pháo.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Bà Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Bà Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Bà Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Ông Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Ông Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Cơ quan điều tra cũng xác định bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Cựu bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc và ông Lê Duy Thành.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhận hàng tỷ đồng của hậu pháo.
Hai bị can này đã tự nguyện nộp lại số tiền hối lộ đã nhận.
Trung tướng Tô Ân Sô cho hay, tập đoàn Phúc Sơn hoạt động tại Vĩnh Phúc.
Từ năm 2004, là doanh nghiệp vừa phải hoạt động trong phạm vi cấp huyện.
Từ năm 2015, doanh nghiệp này vươn mình mạnh mẽ khi nhận được nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Hiện doanh nghiệp có 21 dự án với tổng mức đầu tư hơn 40.000 tỷ đồng.
Bước đầu xem xét hai dự án ở.
Vĩnh Phúc cho thấy tập đoàn Phúc Sơn đã bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính.
Trốn thuế gây thiệt hại cho nhà nước hơn 640 tỷ đồng.
Tập đoàn này còn nợ thuế hàng chục nghìn tỷ đồng.
Nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện bàn giao nhưng đã bán và thu tiền.
Nhưng không giao đất cho nhà đầu tư, gây thiệt hại cho người dân hàng chục tỷ đồng.
Ngày 18 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa có văn bản gửi Sở Kế hoạch.
Và Đầu tư tỉnh này yêu cầu rà soát các dự.
Án, công trình do công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn làm chủ đầu tư, thi công trên địa bàn.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu xác định rõ việc tiếp tục đầu tư, thi công của tập đoàn Phúc Sơn.
Đối với các dự án đang dở và các khó khăn vướng mắc hiện nay.
Đề xuất phương án xử lý trình Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 30 tháng 3.
Theo tài liệu, tập đoàn Phúc Sơn đang đầu tư dang dở ba dự án BT.
Dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây.
Dựng chuyển giao giao thông trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Với tổng mức đầu tư khoảng 3.500 tỷ đồng.
Các dự án gồm dự án các tuyến đường, nút giao thông kết nối khu sân bay Nha Trang.
Dự án nút giao thông Ngọc Hội, dự án đường vành đai 2.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, đến nay trong ba dự án trên.
Có nút giao Ngọc Hội hoàn thành được 3 phần tư nhánh giao thông.
Các dự án khác chậm tiến độ, chưa hoàn thành.
Tập đoàn Phúc Sơn còn là chủ đầu tư của hai dự án gồm khu đô thị Phúc Khánh 1.
Xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang và khu đô thị Phúc Khánh 2, xã Diên An, huyện Diên Khánh.
Hiện chưa xong công tác giải phóng mặt bằng và đã dừng triển khai thi công từ năm 2019 đến nay.
Trước đó vào cuối tháng 2, Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an đã có văn bản yêu cầu tỉnh Khánh Hòa.
Cung cấp các hồ sơ, tài liệu có liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn.
Và các công ty thành viên làm chủ đầu tư.
Thi công các dự án.
Trên địa bàn tỉnh này.
Theo hồ sơ, tập đoàn Phúc Sơn là nhà đầu tư được tỉnh Khánh Hòa.
Giao thực hiện các dự án, các tuyến đường, các nút giao kết nối sân bay Nha Trang.
Dự án đường vành đai kết nối nút giao Ngọc Hội.
Và dự án nút giao thông Ngọc Hội theo hình thức hợp đồng BT.
Nguồn vốn để thanh toán cho các dự án bt là các quỹ đất thuộc khu trung tâm đô thị.
thương mại, dịch vụ, tài chính, du lịch Nha Trang.
Tính đến tháng 8 năm 2022.
Tổng tiến độ ba dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn đạt 38% tổng chi phí đầu tư là 1.284 tỷ đồng.
Việc chậm tiến độ các dự án BT của tập đoàn Phúc Sơn gây nhiều bức xúc cho dư luận.
Cũng liên quan đến hoạt động ở Khánh Hòa.
Tập đoàn Phúc Sơn bị địa phương này truy thu số tiền gần 12 tỷ đồng.
Tại dự án khu trung tâm đô thị thương mại, dịch vụ tài chính, du lịch Nha Trang.
Dự án khu đô thị Phúc Khánh 1 rộng 12,6 ha được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Cho công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, gọi tắt là tập đoàn Phúc Sơn.
Năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa có quyết định chấp thuận đầu tư dự án nêu trên.
Tiến độ thực hiện gồm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 2015-2016 hoàn thành bồi thường, giải phóng mặt bằng, tái định cư.
Và thực hiện công tác chuẩn bị.
Đầu tư hạ tầng kỹ thuật trên diện tích 12,6 ha.
Giai đoạn 2, 2017-2019 phải hoàn thành đầu tư xây dựng toàn bộ công trình kiến trúc của dự án.
Bao gồm công trình công cộng, công trình nhà ở liền kề, biệt thự, nhà ở xã hội.
Tuy nhiên đến nay, dự án khu đô thị vẫn dậm chân tại chỗ, đất hoang hóa.
Hệ thống giao thông được đầu tư tạm bợ.
Cống bê tông trong khu đô thị đã hư hỏng sau thời gian dài dự án không thi công.
Để thực hiện dự án, người dân thôn Đồng Nhơn, xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang.
Phải nhường khu đất của nhà văn hóa thôn cho đơn vị thi công.
Chủ dự án khu đô thị Phúc Khánh 1 hứa sẽ xây nhà văn hóa khang trang hơn cho người dân sinh hoạt cộng đồng.
Tuy nhiên đến nay, nhà mới chưa thấy, nhà cũ đã hư hỏng, xuống cấp nghiêm trọng.
Từ năm 2015 đến nay, người dân thôn Đồng Nhơn không có nơi sinh hoạt cộng đồng.
Khi phải giao đất cho nhà văn hóa cho tập đoàn Phúc Sơn làm khu đô thị.
Phía chủ dự án nói sẽ làm nhà văn hóa mới, nhưng đến nay chỉ là hứa suông.
Mấy năm nay chúng tôi muốn tổ chức hội họp đều phải mượn nhà dân, rất vất vả.
Ông Lê Hùng, trưởng thôn Đồng Nhơn nói.
Dự án khu đô thị Phúc Khánh 2 được tỉnh Khánh Hòa giao cho tập đoàn Phúc Sơn làm chủ đầu tư vào tháng 9 năm 2015.
Dự án có tổng diện tích hơn 49 hectare với hai khu đất cách nhau bởi đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn.
Mục tiêu xây dựng khu đô thị mới đồng bộ và hoàn chỉnh hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Đảm bảo các chỉ tiêu kinh tế kỹ thuật, đáp ứng nhu cầu nhà ở, dịch vụ thương mại cho nhân dân địa phương và khu vực.
Phù hợp với định hướng quy hoạch chung xây dựng đô thị.
Tuy nhiên đến nay, dự án chỉ mới rào chắn rồi bỏ hoang.
Người dân chăn thả bò trong khu dự án đô thị Phúc Khánh 2.
Một cụm công trình được xây dựng trong khu vực dự án khu đô thị Phúc Khánh 2.
Lãnh đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Nha Trang cho biết.
Đối với dự án Phúc Khánh 1, địa phương đã phê duyệt 100% các trường hợp giải phóng mặt bằng.
Còn dự án Phúc Khánh 2 còn 12 trường hợp chưa bồi thường.
Trong quá trình triển khai, các thủ tục pháp lý liên quan đến dự án gặp vướng mắc.
Nên tỉnh Khánh Hòa chưa giao đất, cho thuê đất và tập đoàn Phúc Sơn chưa thực hiện nghĩa vụ thuế đối với các dự án này.
Từ năm 2019 đến nay, việc triển khai các thủ tục pháp lý đền bù.
Giải tỏa tạm ngừng vì thời gian đầu tư đã hết.
Lãnh đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Nha Trang cho hay.
Cụ thể vào cuối tháng 8 năm
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa có văn bản gửi tập đoàn Phúc Sơn.
Về việc thực hiện nghĩa vụ tài chính tại các dự án nói trên.
Với số tiền là 11.994 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu.
Chứng cứ đối với các sai phạm của các bị can đã khởi tố trong vụ án này.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.